Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Đỗ Thị Ngọc Hân, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Mua ma túy rồi đem giấu vào túi áo của con trai 4 tuổi của Hân.
Tuy nhiên, Hân chưa kịp đem bán lại cho đối tượng khác kiếm lời.
Thì bị lực lượng công an phường Núi Sam bắt quả tang.
Đêm ngày 3 tháng 12 tại khu vực khóm Vĩnh Phước, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác phát hiện Đỗ Thị Ngọc Hân đang bế bé Đỗ Nguyên Khang là con ruột của Hân.
Lên xe mô tô để rời đi, có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, phát hiện trong túi áo khoác của Khang có một bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy nên đưa hai mẹ con Hân về trụ sở làm việc.
Tại công an phường, bước đầu Hân khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ lai lịch.
Sau đó Hân đem cất giấu vào túi áo của con trai nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Một điểm đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Vĩnh Mỹ A.
nguyện hòa bình tỉnh bà nguyên
Tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa thành công.
Thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Lực lượng công an bắt quả tang 14 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn ấp Xóm Lớn A, xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 13 con gà trống, 3 cặp cửa sắt, 8 điện thoại di động.
Số tiền hơn 58 triệu đồng cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bến Tre vừa tiến hành làm việc đối với Ngô Thanh Bình.
Chú huyện Mỏ Cây Bắc là đối tượng truy nã ra đầu thú.
Theo hồ sơ, khoảng tháng 5 năm 2022, em ruột của Bình là Ngô Thanh Tâm xảy ra mâu thuẫn.
xô sát với một đối tượng tên là Ken.
Khi thấy Ken dùng dao dọa chém em mình, Bình đã khống chế lấy dao trên tay Ken.
Rồi chém vào vai của Ken gây thương tích.
Sau đó Bình đã bỏ đi làm thuê tại.
Tp hcm nên bị công an huyện Mỏ Cây Bắc truy nã.
Được sự vận động của gia đình và cơ quan công an, Ngô Thanh Bình đã ra đầu thú.
Để mong được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tin an ninh trật tự, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự môi rời hối lộ quy định tại điều ba trăm.
Bộ luật hình sự xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 7 bị can.
Theo đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội nhận hối lộ.
Quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự đối với ba bị can.
Vũ Hồng Quang, sinh năm 1977, Phó trưởng phòng vận tải hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Vũ Ngọc Minh, sinh năm 1961, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Angola.
Lý Tiến Hùng sinh năm 1969, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Nga.
Hiện là chuyên viên vụ Khoa học Công nghệ và Môi trường, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội đưa hối lộ.
Quy định tại điều 364 Bộ luật hình sự đối với ba bị can.
Nguyễn Thị Hiền, sinh năm 1987, lao động tự do.
Đào Minh Dương, sinh năm 1971, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Visasun.
Nguyễn Thế Dũng, sinh năm 1980, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch thương mại Sang Trọng.
Bên cạnh đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội môi.
Giới hối lộ quy định tại điều 365 Bộ luật Hình sự đối với Phạm Thị Kim Ngân.
Sinh năm 1982, cán bộ phòng trị sự, tạp chí Thanh tra, Thanh tra Chính phủ.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động đòi nợ kiểu vu khống.
Trên địa bàn tp hcm có chiều hướng diễn biến phức tạp, nhất là thời điểm cuối năm.
Công an tp Hcm cho biết tình hình tội phạm liên quan đến đòi nợ biến tướng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các đối tượng có xu hướng cấu kết với các đối tượng hình sự để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm.
Có tổ chức hoạt động khép kín, lưu động trên phạm vi địa bàn rộng hoặc sử dụng thủ đoạn núp bóng doanh nghiệp.
Nhằm che giấu hoạt động phạm tội.
Vừa qua thì các cái hình thức mà đối tượng sử dụng cho thuê rồi các hoạt động tín dụng đen thì có thể là vay qua app.
Thường vay qua app hoặc các tổ chức cho vay.
Và khi vay thì nếu trường hợp không trả thì tiến hành đòi nợ.
Có tổ chức có thể đứng dưới cái dạng là công ty tài chính hoặc là công ty luật hoặc công ty mua bán nợ.
Là những cái dạng tổ chức mà đòi nợ thuê.
Các hoạt động này thì vừa qua công an thành phố điển hình có hai cái vụ việc công an thành phố.
Đó là cái vụ việc tại quận 12 liên quan đến công ty luật và vụ tại công ty tài chính ở quận.
Bắt khởi tố 13 đối tượng.
Trước tình hình trên, lực lượng công an khuyến cáo người dân không vay tiền từ các tổ chức tín dụng đen.
Các đối tượng cho vay lãi nặng, các tổ chức ngoài xã hội, tránh để lộ lọt thông tin và hình ảnh cá nhân.
Người dân mạnh dạng tố cáo các hành vi đe dọa, xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín của bản thân và người xung quanh.
Tới công an gần nhất để kịp thời xử lý.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.

Tiếp tục có cái đấu tranh làm rõ và xử lý triệt để các công ty vi phạm pháp luật như hai công ty có cái chức năng thu hồi và biến tướng.
Kể cả là có những hành vi vi phạm pháp luật như là vu khống.
Công an tp hcm sẽ đẩy mạnh xử lý hành vi mua bán, trao đổi thông tin dữ liệu cá nhân trái phép.
Xử lý các hành vi mua bán thuê sim không chính chủ và hành vi mua bán cho thuê tài khoản ngân hàng rác, tài khoản giả.
Tăng cường phát hiện xử lý các cá nhân tổ chức đăng thông tin quảng cáo mời gọi.
Lôi kéo người vay tiền qua app, kiến nghị cơ quan chức năng ngăn chặn xử lý, gỡ bỏ các website ứng dụng liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra đối với nhóm côn đồ đập phá tại một quán nhậu ở địa bàn quận 7.
Sau khi bắt giữ được hai đối tượng trong nhóm có tàng trữ hai khẩu súng và nhiều viên đạn.
Công an quận 7 tp Hcm đã lấy lời khai của Vũ Đức Hoàng, Lê Văn Tuấn.
Để điều tra nguyên nhân vụ đập phá quán nhậu ở phường Tân Quy.
Đây là hai nghi phạm cầm đầu vụ đập phá quán nhậu vào tối ngày 28 tháng 11.
Sau khi gây án, nhóm này đi ô tô đến Kiên Giang để tiếp tục đòi nợ thuê cho một người khác.
Ngày 29 tháng 11, lực lượng chức năng phát hiện Hoàng và Tuấn đang hát karaoke cùng với hai người khác nên ập vào bắt giữ.
Tại thời điểm bị bắt, Hoàng mang theo một khẩu súng và 6 viên đạn, Tuấn giấu trong người một khẩu súng và 8 viên đạn.
Kiểm tra ô tô của hai nghi phạm, công an phát hiện có 4 mã tấu và 3 bịch.
Ni lông nghi là ma túy.
Chỉ trong một đêm, hai đối tượng đã manh động dùng kìm cộng lực cắt khóa cổng và đập vỡ cửa kính cường lực để đột nhập vào một nhà dân trộm cắp tài sản.
Sự việc xảy ra mới đây ở một khu vực đông dân cư tại thành phố Đà Nẵng.
Khi chủ nhà phát hiện qua camera thì các đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát.
Số nhà.
268 Bùi Thiện Ngộ, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng là hiện trường xảy ra vụ trộm đột nhập manh động cách đây vài ngày.
Hai kẻ lạ mặt đột nhập vào nhà để trộm tài sản.
Ngày đó đi ở Sài Gòn, là lúc đó là đi 2 tháng.
tới đêm lúc mình đang ngủ mình dạy mình tích cảm phát hiện sớm

Phát hiện thì đối tượng đã ra khỏi nhà. Thì sau khi phát hiện thì cứ báo lại mấy anh em trong số, thì bắt đầu mấy anh em mới huy động qua là gọi các anh công an tới làm việc.
Nhận được trình báo, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ đã cử ngay một tổ công tác đến hiện trường ghi nhận sự việc cùng những dấu vết để lại.
Mặc dù đây là khu vực dân cư đông đúc, nhưng các đối tượng vẫn ngang nhiên cắt khóa cổng, đập vỡ cửa kính cường lực để đột nhập.
Cho thấy sự manh động, táo tợn, bất chấp thủ đoạn để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Lúc này, mọi biện pháp nghiệp vụ được áp dụng đồng bộ để truy nhanh, truy sớm hai đối tượng, tránh để tài sản bị tẩu tán.
Càng có biện pháp nghiệp vụ và những thông tin quần chúng cung cấp được những thông tin giá trị thì chúng tôi cũng đã xác định được đối tượng.
Có đối tượng này là cũng người ở ngoài địa phương thuê trọ ở đây, quá trình xác minh đối tượng cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng với quyết tâm và sự vào cuộc quyết liệt thì chúng tôi đã xác định được cái đối tượng và tiến hành bắt và di lý về trụ sở công an làm việc.
Hai đối tượng là Lê Văn Sang và Vũ Trọng Hoàng Sơn cùng chú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Không chỉ trộm cắp một vụ, trước đó cả Sang và Sơn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác ở các khu trọ hay quán nhậu vắng chủ để lấy tiền tiêu xài.
Do bọn em thiếu tiền, thành ra là bọn em đi trộm.
Với lại đi làm thì công việc cũng kiểu có ngày làm ngày nghỉ, ngày làm ngày nghỉ là không đủ tiền. Nên thành ra là bọn em mới suy nghĩ đi ăn trộm. Đối tượng dùng kiềm cộng lực và khóa khóa. Sau.
Vận tải tỉnh Phú Yên đang tập trung khắc phục sạt lở ta luy dương trên quốc lộ 19C đoạn qua huyện Sông Hinh. Thì mưa.